Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu là tin tức về áp thấp nhiệt đới suy yếu từ cơn bão số 3.
Vào 10 giờ sáng nay ngày 21 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 21,9 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, ngay trên đất liền phía tây nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Trong những giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chậm theo hướng Tây Tây Bắc.
Đi vào đất liền phía nam tỉnh Quảng Tây Trung Quốc.
Cách Móng Cái, Quảng Ninh, Việt Nam khoảng 160 km về phía đông đông bắc.
Đáng chú ý là đến khoảng ngày 23 tháng 7, sau khi đổi hướng Nam Tây Nam.
Áp thấp nhiệt đới sẽ chỉ cách Móng Cái khoảng 80 km về phía đông nam.
Và sau đó suy yếu thành một vùng áp thấp.
Nên tuy áp thấp nhiệt đới không đi vào đất liền nước ta.
Nhưng quý vị và các bạn vẫn nên liên tục cập nhật tin tức trong những bản tin tiếp theo.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, ngày mai 22 tháng 7.
Ở vùng biển Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ
Đến 3,5 mét, biển động.
Ngoài ra do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Có gió Tây Nam cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Định đến Ninh Thuận có gió Tây Nam cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Quay trở lại với thời tiết trên đất liền.
Ngoài tác động của giải hội tụ nhiệt đới và vùng hội tụ gió trên cao.
Các tỉnh Bắc Bộ còn chịu tác động thêm của rìa phía tây hoàn lưu bão số 3.
Vì thế trong cả 3 ngày tới, tại đây đều có mưa rông mạnh.
Lượng mưa phổ biến là từ 50 đến 100 mm.
Thậm chí các huyện đảo như Cô Tô hoặc Bạch Long Vĩ có thể lên tới 100 đến 250 mm cả đợt.
Mưa kéo dài nhiều ngày, nay lại chuẩn bị đối mặt với đợt mưa lớn diện rộng mới.
Nên nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất là rất cao, người dân cần hết sức cảnh giác.
Do có mưa nên mức nhiệt tại Đông Bắc Bộ chưa cao, giao động từ 24 đến 32 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rông kèm theo tố lốc mạnh trên diện rộng.
Cùng với đó, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất bị đẩy lên cao.
Khi lượng mưa phổ biến là từ 50 một trăm linh mm một đợt, có nơi còn cao hơn.
Do có mưa nên mức nhiệt tại khu vực cũng không quá cao, trưa chiều giao động từ 29 đến 32 độ.
Giải thời tiết xấu cũng sẽ gây mưa rông mạnh cho các tỉnh từ Thanh Hóa đến Nghệ An.
Giúp cho nền nhiệt tại đây chưa tăng cao.
Phần còn lại từ Quảng Bình xuống đến Thừa Thiên Huế vẫn phổ biến có nắng nóng.
Với nền nhiệt ngày đêm giao động từ 25 đến 35 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Tuy nhiên về chiều tối, khu vực vẫn có mưa rông vài nơi kèm theo lốc xét và gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng cho đến Bình Thuận, trong hôm nay và ngày mai vẫn phổ biến có nắng nóng.
với mức nhiệt trưa chiều đạt ngưỡng 33 ba mươi sáu độ.
Sau đó nắng nóng có dấu hiệu dịu dần.
Về chiều tối tại đây có mưa rào và rông cục bộ.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Vùng cao Tây Nguyên tiếp tục chịu sự chi phối của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên từ nay cho đến ngày 24 tháng 7, khu vực tiếp tục có mưa rông lúc chiều tối.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nên mức nhiệt tại đây không cao, ngày đêm phổ biến từ 21 đến 31 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
Nên về chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
nên nhiệt tại đây cũng không quá cao chưa chiều ở trong ngưỡng ba mươi đến ba mươi ba độ